Chiều ngày 15 tháng 9 tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga, Viện Hàn lâm Quốc tế về Khoa học Hệ thống Liên bang Nga.
Trường Đại học Tổng hợp Công nghệ Hóa học Mendeleev và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế đã tổ chức lễ ký kết hợp tác.
Nghiên cứu, phát triển và chuyển giao cho Việt Nam nhiều công nghệ mới trong các lĩnh vực gồm công nghệ thông tin, môi trường và y tế.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế bày tỏ lòng biết ơn các nhà khoa học Nga.
Trong thời gian vừa qua đã hỗ trợ Việt Nam trong việc triển khai nhiều chương trình hợp tác về khoa học công nghệ.
Cũng như đã đồng ý chuyển giao những công nghệ được nghiên cứu, phát triển và đang ứng dụng tốt tại Nga cho Việt Nam.
Đồng thời đề nghị trong thời gian tới, các nhà khoa học tiếp tục chuyển giao thêm nhiều công nghệ mới cho Việt Nam.
Cùng nghiên cứu phát triển những công nghệ mới để ứng dụng cho Nga, Việt Nam cũng như các nước trên thế giới.
Nói chung là các nước phát triển thì họ cũng không phải là cởi mở trong cái việc mà triển khai.
Mà chuyển giao các công nghệ cho Việt Nam.
Tôi rất là nỗ lực cố gắng trong cái việc mà phối hợp với họ trong nhiều năm qua.
Để có thể là thuyết phục họ cho cái việc chuyển giao công nghệ này.
Bởi vì tôi cũng là phó chủ tịch của Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ hệ thống của Nga, vì thế cũng cùng với nhau để nghiên cứu phát triển và cũng đã ứng dụng nhiều công nghệ.
Chính vì thế mà lần này họ cũng đã quyết tâm để ủng hộ Việt Nam trong việc mà triển khai đưa những công nghệ này vào ứng dụng tại Việt Nam trong thời gian tới.
Việc ký thỏa thuận hợp tác sẽ giúp chúng tôi đẩy nhanh tốc độ và đưa được nhiều công nghệ mới.
Của Nga đến Việt Nam, trong đó có công nghệ thực phẩm, công nghệ xử lý môi trường, y tế và nhiều công nghệ hiện đại khác.
Trong thỏa thuận đã chi tiết hóa các nhiệm vụ cụ thể mà hai bên sẽ thực hiện trong thời gian tới.
Và tôi hy vọng những công nghệ này sẽ giúp người dân Việt Nam có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Theo kế hoạch, trong thời gian tới, các nhà khoa học và chuyên gia của Liên bang Nga sẽ sang Việt Nam đào tạo, chuyển giao trực tiếp các công nghệ mới này.